Công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi cho biết lực lượng công an xã vừa liên tiếp bắt nhiều vụ vận chuyển tàng trữ gỗ lậu.
Công an xã Hương Trà, huyện Trà Bồng phát hiện tài xế ô tô tải biển số 51C 47697 chạy từ hướng xã Trà Tây, huyện Trà Bồng.
Có dấu hiệu khả nghi nên đã phát tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên thùng xe chứa 26 phách gỗ sẻ, 14 cây gỗ tròn.
Chủ xe không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan mà còn tìm cách tiếp cận lực lượng làm nhiệm vụ và hối lộ tiền để được bỏ qua.
Tuy nhiên, công an xã kiên quyết từ chối và đề nghị tài xế hợp tác để làm rõ vụ việc.
Cùng thời gian này, trong lúc tuần tra, lực lượng công an xã Trà Tân cũng phát hiện 29 thanh gỗ cất giấu tại bìa rừng xã Trà Tân.
Tin tưởng khi tham gia mua bán qua mạng xã hội, nạn nhân đã bị đối tượng lừa đảo hơn 9 triệu đồng.
Trước đó, nạn nhân liên hệ với tài khoản Facebook Phi Xăm của đối tượng Phạm Quốc.
Phi sinh năm 1992, trú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc để mua lợn giống.
Hai bên đã nhắn tin và thỏa thuận giá mua một con lợn giống là 3 triệu đồng.
Nên nạn nhân chuyển vào tài khoản của đối tượng 500.000 đồng tiền cọc và thống nhất sẽ chuyển số tiền còn lại sau khi nhận được lợn giống.
Tuy nhiên, sau đó đối tượng lấy lý do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Không có xe gửi lợn đi và yêu cầu nạn nhân chuyển khoản thêm tiền mua cám lợn và tiền hàn lồng sắt để nhốt lợn khi đi gửi.
Nạn nhân đã tin tưởng và chuyển tổng cộng hơn 9 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, đối tượng đã chặn hết liên lạc với nạn nhân và đến ngày 7 tháng 5.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra vụ hỗn chiến giữa phố.
Khiến cho khu vực này bị náo loạn.
Theo thông tin ban đầu, thì vào khoảng 2 giờ sáng trên đường Phạm Văn Thuận, phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Xuất hiện hai nhóm với hàng chục thanh niên chạy xe máy mang theo nhiều hung khí như dao tự chế, gậy gộc, bom xăng gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, hai nhóm hò hét rượt đuổi nhau trên đường khiến cho khu vực này bị náo loạn.
Các đối tượng ném bom xăng vào nhau làm cháy khắp mặt đường.
Đáng chú ý, trong quá trình hỗn chiến, người dân còn nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn.
Cơ quan công an sau đó đã trích xuất camera an ninh để điều tra vụ việc và truy xét các đối tượng có liên quan.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa phúc thẩm vào ngày 18 tháng 5 tới đây.
Để xét xử bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, mẹ của nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên.
Và bị cáo Vì Thị Thu sinh năm 1982 về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Trần Thị Hiền đã bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Trần Thị Hiền kháng cáo không nhận tội.
Đồng thời không thừa nhận có quen biết một bị cáo đã sát hại con gái mình.
Ba bị cáo còn lại là Vì Văn Toán sinh năm 1982, chồng Thu, là chủ mưu vụ sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Bùi Văn Công và Lường Văn Hùng không kháng cáo nhưng được Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Triệu tập đến phiên tòa để tham gia tố tụng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử triệu tập chị Cao Thảo Loan, con gái của bị cáo Trần Thị Hiền.
Và ba người khác tham dự phiên tòa với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án này.
Phiên tòa dự kiến diễn ra tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên trong 2 ngày.
Trong khi tuần tra làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho SEA Games 31.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đã kịp thời phát hiện và giải cứu thành công bốn mẹ con mắc kẹt trong đám cháy.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 14 tháng 5, nhà của gia đình chị Trần Thị Hiền.
Ở xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị cháy và các thành viên trong gia đình không thể tự thoát ra.
Tổ công tác đã ngay lập tức phối hợp với người dân tham gia chữa cháy.
Đồng thời sử dụng than tre trực tiếp leo lên tầng 2 giải cứu thành công bốn mẹ con chị Hiền xuống đất an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cho biết đang tạm giữ đối tượng Sơn Thị Hồng.
Sinh năm 1976, trú tại huyện Trần Văn Thời về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án chính là chồng của đối tượng.
Cách đây khoảng 4 tháng, trong lúc xảy ra mâu thuẫn với chồng, Hồng đã dùng dao chém chồng tử vong.
Sau đó để che giấu hành vi phạm tội, Hồng đã dùng dụng cụ bằng sắt cột vào người nạn nhân rồi đẩy xác xuống ao gần nhà.
Dây dứt bởi hành vi phạm tội suốt vài tháng qua, ngày 14 tháng 5, Hồng đến cơ quan công an tự thú và khai nhận vụ việc.
Công an tỉnh Cà Mau đã triển khai lực lượng lặn tìm thì phát hiện xương người và một số vật dụng khác liên quan đến hành vi phạm tội của Sơn Thị Hồng.
Liên quan đến nghi án con giết cha tại tỉnh Bình Định, cơ quan pháp y tỉnh cùng người nhà của nạn nhân đã khai quật tử thi.
Ông Lê Văn Tuấn sinh năm 1968 ở xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát để làm rõ nguyên nhân cái chết.
Trước đó, Lê Văn Tài, 32 tuổi, con ruột của ông Lê Văn Tuấn đến công an huyện Phù Cát tự thú về việc đối tượng này đã dùng dao đâm chết cha ruột của mình do mâu thuẫn trong gia đình.
Để làm rõ bản chất của vụ việc, cơ quan pháp y tỉnh Bình Định đã tiến hành khai quật tử thi để xác định nguyên nhân cũng như đối tượng gây ra cái chết cho ông Lê Văn Tuấn.
Hiện kết luận giám định đang được gấp rút hoàn thành để có căn cứ điều tra làm rõ vụ án.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa tiếp nhận tin báo của người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản có liên quan đến tội phạm sử dụng công nghệ cao và giả danh là cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Ngày 4 tháng 4 năm 2022, Công an huyện Tháp 10 tiếp nhận tin báo của một bị hại trú tại huyện Tháp 10 về việc bà bị lừa số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, bị hại cho biết vào cuối tháng 3 năm 2022, bà có nhận tin điện thoại từ một số lạ.
Đầu dây bên kia.
Xưng là người của công an, đọc chính xác những thông tin cá nhân của bà.
Chúng cho biết bị hại đang nợ tiền cước điện thoại và có liên quan đến vụ án ma túy và đề nghị bị hại phối hợp cung cấp thông tin để điều tra.
Vì quá lo sợ và để chứng minh mình không phạm tội, bị hại đã làm theo lời yêu cầu của chúng. Nó điện nó nói tôi bị tiền thuê bao số cũ, nó nói tôi bị mắc đường dây ma túy gì rồi nó.